Khi tình hình dịch bệnh tại Bắc Giang vẫn còn diễn biến khó lường cùng với lực lượng tuyến đầu chống dịch cả nước.
Lực lượng y tế Công an Nhân dân đã hăng hái lên đường chi viện.
Với họ, đó không chỉ là trách nhiệm của người chiến sĩ khoác lên mình hai màu áo mà còn là nghĩa tình đồng bào.
Tiếp nối tinh thần đoàn kết, chung sức đồng lòng vượt qua giai đoạn khó khăn này.
Đội ngũ 52 y bác sĩ Bệnh viện 199 Bộ Công an cũng đã sẵn sàng chờ ngày lên đường chi viện cho Bắc Giang.
Bác sĩ Lê Thị Xuân và điều dưỡng Lê Thị Hồng Vân là hai trong số đội ngũ gồm 52 y bác sĩ.
Tại bệnh viện 199 lên đường chi viện, hỗ trợ tại bệnh viện Dã Chiến Bắc Giang.
Cả hai đều đã có kinh nghiệm điều trị bệnh nhân nhiễm Covid-19 trong các đợt dịch trước đó.
Không một chút băn khoăn, do dự khi bệnh viện kêu gọi lực lượng chi viện.
Bác sĩ Xuân và điều dưỡng Vân đã xung phong tình nguyện tham gia.
Dù biết rõ nhiệm vụ này vô cùng gian nan, vất vả.
Thì mình cũng đã chuẩn bị về gia đình thì cũng tương đối rồi. Còn công việc thì mình cũng đã từng tham gia chống dịch cũng một vài đợt rồi, nên mình rất là tâm lý rất là sẵn sàng. Nếu như mà khi nào là bệnh viện theo tiếng gọi của bệnh viện nói lên đường thì mình sẵn sàng đi lên đường cùng bạn bè ra Bắc Giang thôi. Đồng nghiệp mình đang ở Bắc Giang thì họ cũng có gia đình, cũng có con nhỏ, họ cũng như mình, nhưng mà họ là phải gồng hết sức mình lên để chống chọi với lại.
Đang ở Bắc Giang đang rất là vấn đề nóng bỏng.
Thì mình hiện tại ở đây thì trên người vừa khoác áo của chiến sĩ.
Vừa khoác trên mình áo blue thì không nghĩa lý gì mà mình lại không nghĩ đến những người đó.
Và mình luôn luôn sẵn sàng với mong muốn là tham gia một phần nhỏ để cống hiến.
Đội ngũ chi viện của bệnh viện 199 trong đợt này gồm 15 bác sĩ, 30 điều dưỡng.
Và 7 nhân viên kỹ thuật.
Phần lớn đều là các y bác sĩ trẻ có kinh nghiệm chuyên môn vững vàng.
Trước đó, Bệnh viện 199 đã tổ chức tập huấn, hướng dẫn phác đồ điều trị.
Chăm sóc bệnh nhân mắc Covid-19 và hướng dẫn các biện pháp phòng hộ cá nhân.
Kiểm soát nhiễm khuẩn trong khu cách ly.
Chương trình tập huấn này để cho bác sĩ và y tá cùng chủ động điều trị và chăm sóc.
Người bệnh covid.
Bên cạnh đó thì cái đội ngũ mà xung phong tham gia điều trị chăm sóc người bệnh Covid ở Bắc Giang.
Đợt này thì đã được tiêm phòng mũi 1 về vaccine phòng ngừa Covid.
Đấy là cái mà chủ động.
Nếu mà thời gian cho phép thì chúng tôi sẽ tiến hành tiêm mũi 2 cho lực lượng cán bộ.
Tham gia chống dịch đợt này để đảm bảo an toàn cho cán bộ chiến sĩ khi tham gia chống dịch.
Được biết trong đợt này, đoàn công tác gần 200 y bác sĩ bệnh viện 199.
Và Bệnh viện 30 Tháng 4 Bộ Công an sẽ cùng lên đường chi viện Bắc Giang.
Hiện tại, mọi công tác chuẩn bị.
Về nhân lực và tinh thần của cán bộ chiến sĩ bệnh viện 199 đã sẵn sàng chờ lệnh lên đường với một quyết tâm.
Bắc Giang sẽ sớm dập được dịch.
Việt Nam sẽ đẩy lùi Covid.